Tại Hà Nội, Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao họp phiên tháng 5, xem xét và cho ý kiến đối với dự thảo nghị quyết hướng dẫn áp dụng một số điều của Bộ Luật Hình sự xâm hại tình dục.
Dự thảo nghị quyết lần này đưa ra các hướng dẫn cụ thể về một số tình tiết định tội từ trước đến nay khó xác định khi điều tra xét xử như giao cấu, hành vi quan hệ tình dục khác, thủ đoạn khác, dâm ô.
Bên cạnh đó, dự thảo nghị quyết cũng quy định về một số tình tiết định khung hình phạt.
Theo trưởng ban dân nguyện của Quốc hội, việc lấy ý kiến chuẩn bị cho việc ban hành văn bản hướng dẫn của Tòa án Nhân dân tối cao là hết sức có ý nghĩa trong tình hình hiện nay và đây cũng là điều mà cử tri rất mong đợi.
Những hành vi ví dụ thế nào là dâm ô, thế nào là hành vi quấy rối tình dục ở nơi làm việc hoặc là một số các hành vi khác thì cũng còn chưa được quy định một cách đầy đủ, và do đó là cái việc đánh giá sự việc và xử lý nó cũng còn rất là khó. Và vì vậy là nhiều những hành động trong thời gian vừa qua có thể là nếu mà xem xét có thể chuyển sang cái khung xử lý hình sự, nhưng mà tuy nhiên là do pháp luật là chưa có quy định, vì vậy là vẫn phải xử phạt hành chính với một cái mức độ nó rất là nhẹ.
Về phía Tòa án Nhân dân tối cao, đại diện lãnh đạo tòa cho rằng cần xem xét hết sức cẩn trọng việc ban hành các quy định hướng dẫn để tránh hình sự hóa hành vi hành chính trên quan điểm bảo vệ phụ nữ và trẻ em.
Trong quá trình xây dựng cái dự thảo nghị quyết này.
Chúng tôi tập trung hướng dẫn những vấn đề mà đang vướng mắc trong quá trình các cơ quan tố tụng thực thi.
Cái này chúng tôi vừa kết hợp với thực tiễn và vừa kết hợp với luật pháp của các nước để chúng ta đưa ra một cái hướng dẫn phù hợp với điều kiện hoàn cảnh Việt Nam và vẫn đảm bảo các cái quyền lợi của phụ nữ và đặc biệt là trẻ em.
Dự kiến Tòa án Nhân dân tối cao sẽ cố gắng ban hành nghị quyết hướng dẫn về các tội xâm hại tình dục vào khoảng tháng 9 năm 2015.
Trong phiên làm việc hôm nay.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao cũng xem xét cho ý kiến về nghị quyết hướng dẫn đối với các tội liên quan bảo hiểm.
Rửa tiền trong bộ luật hình sự và thông qua nghị quyết về quy trình lựa chọn, công bố và áp dụng án lệ.